Việt Nam 5 năm trở lại đây, từ sau khi luật giáo dục nghề nghiệp được đưa vào thực hiện.
Và sau 3 năm chuyển giao vai trò quản lý nhà nước, sự chủ động tích cực từ các cơ quan quản lý.
Đã giúp cho mô hình nhà trường, doanh nghiệp có những bước tiến nhất định.
Song đây mới chỉ là tiên đề cho quá trình hợp tác bền vững.
Thì cái kinh nghiệm hợp tác và cái sự hợp tác thành công giữa nhà trường và doanh nghiệp còn đang ở cái mức độ rất là hạn chế. Do đó chúng ta cần đẩy mạnh làm sao cái sự hợp tác này nó gắn chặt với lợi ích của từng bên.
Và cơ chế chính sách chúng ta không chỉ là những ưu đãi về thuế.
Mà chúng ta phải có những giải pháp hỗ trợ kỹ thuật để chúng ta giúp nhà trường và doanh nghiệp hợp tác tốt với nhau.
Bên cạnh đó thì chúng ta cũng đẩy mạnh hỗ trợ khuyến khích về cơ sở hạ tầng.
Cũng như là hỗ trợ về kỹ thuật để các doanh nghiệp, nhất là các doanh nghiệp lớn.
Có thể tổ chức các cái trung tâm đào tạo nghề nghiệp ngay tại trong doanh nghiệp của mình.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã ra.
Tới 76 những cái văn bản hướng dẫn là dưới luật để thực hiện luật giáo dục nghề nghiệp.
Tôi cho đây là một cố gắng rất là lớn để phát triển về giáo dục nghề nghiệp của nước nhà.
Sản phẩm của giáo dục nghề nghiệp cũng chính là cái nguồn nhân lực của các doanh nghiệp.
Cho nên là cái việc đào tạo là phải gắn với xã hội, gắn với nhu cầu của doanh nghiệp.
Đào tạo những cái mà doanh nghiệp cần và xã hội cần.
Hợp tác nhà trường doanh nghiệp.
Và sự hỗ trợ từ chính phủ, nhà nước với những cam kết đồng hành phát triển hệ thống giáo dục nghề nghiệp.
Hướng đến tầm nhìn và khát vọng trong chuẩn bị nguồn nhân lực có kiến thức, kỹ năng.
Góp phần nâng cao năng suất lao động, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Đáp ứng yêu cầu của công nghệ 4.0 và hội nhập quốc tế.
Cũng là điều đã được chính phủ, các bộ ngành khẳng định.
Trong diễn đàn quốc gia nâng tầm kỹ năng lao động Việt Nam diễn ra vào cuối tháng 11 vừa qua.
Diễn đàn lớn nhất từ trước đến nay về giáo dục nghề nghiệp đã cho thấy.
Những quyết tâm mạnh mẽ về nâng tầm kỹ năng, cải thiện năng lực quốc gia.
Từ kỹ năng nghề một lần nữa được khẳng định. Đổi mới căn bản đào tạo trong. Nhà nước phải làm gì? Thứ nhất và bao trùm nhất vẫn là phải tạo một cái môi trường kinh doanh thật thuận lợi để các doanh nghiệp có đất mà đầu tư thì từ đấy mới tác động ngược lại đến đào tạo nhân lực.
Trong đây có một cái rất quan trọng bây giờ là nhà nước phải có những cái nghiên cứu định hướng trước về xu thế nghề nghiệp trong tương lai, nhất là trong cái cách mạng 4.0. Và đặc biệt là phải có cơ chế kinh tế để doanh nghiệp thấy lợi ích trực tiếp.
Trước mắt và lâu dài để đầu tư vào đào tạo và vào nghiên cứu khoa học.
Nhà nước cũng phải hỗ trợ kết nối cung cầu.
Phải làm sao có các cái cơ sở dữ liệu lớn về trình độ nghề nghiệp và nhu cầu nghề nghiệp.
Giữa các cơ sở đào tạo với nhu cầu của doanh nghiệp và kết nối với nhau.
Phải thay đổi và cùng với xã hội thay đổi, kể cả là các chính sách tôn vinh.
Mọi người không chỉ dựa vào những yếu tố có tính hình thức như là bằng cấp.
Mà tôn vinh bằng giá trị, bằng kỹ năng và bằng đóng góp cống hiến của từng người một.
Thì giáo dục nghề nghiệp cũng sẽ được đẩy mạnh phát triển hơn.
Với tôn chỉ đồng hành của doanh nghiệp, cùng đổi mới và nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp.
Diễn đàn tập trung vào sự tham gia của doanh nghiệp.
Để giải quyết hài hòa giữa nhu cầu của doanh nghiệp.
Và khả năng cung ứng nguồn nhân lực của các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Và đặc biệt, ngoài trách nhiệm của doanh nghiệp trong vấn đề đồng hành cùng trường nghề.
Nâng cao chất lượng nguồn lao động.
Thì trách nhiệm của nhà nước vẫn là nền tảng, là điểm tựa với những ưu đãi về chính sách, pháp luật.
Cũng như những hướng dẫn cụ thể trong việc thực thi để bảo đảm hội nghị sẽ không chỉ là những cái bắt tay.
Những ký kết trên giấy mà cần được triển khai thực tế.
Đây là một cái dịp rất tốt để các doanh nghiệp tham gia vào quá trình đào tạo.
Ở tại các cơ sở của các trường dạy nghề trên địa bàn.
Và đối với Vĩnh Phúc chúng tôi thì chính sách của tỉnh.
Hội đồng Nhân dân tỉnh cũng đã ban hành nghị quyết 42 để thực hiện về giáo dục nghề nghiệp.
Và trong cái chính sách về giáo dục nghề nghiệp thì có nội dung là doanh nghiệp tham gia đào tạo.
Công nhân đào tạo tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Thì đã có cái chính sách các doanh nghiệp nếu tuyển lao động qua đào tạo thì được ưu đãi.
Và doanh nghiệp tham gia vào đào tạo.
Và đào tạo ở tại các doanh nghiệp thì cũng được hưởng cái kinh phí hỗ trợ của tỉnh.
Để thực hiện công tác đào tạo tại doanh nghiệp.
Sau diễn đàn này sẽ có một chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ về phát triển nguồn nhân lực.
Có kỹ năng nghề nghiệp, đáp ứng yêu cầu nâng cao năng suất lao động của Việt Nam.
Chỉ thị này sẽ do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì.
Cùng với các bộ ngành xây dựng sớm trình Thủ tướng.
Cơ sở giáo dục nghề nghiệp thì được hưởng ưu đãi.
Nhà nước, nhà trường, doanh nghiệp phải có chính sách rõ hơn.
Cái tinh thần nói như vậy.
Doanh nghiệp nào tham gia đào tạo sử dụng nhiều học viên từ cơ sở giáo dục nghề nghiệp?
Thì được hưởng ưu đãi.
Đây có thể coi là một việc cần phải làm trong nhiệm vụ mục tiêu quốc gia.
Giai đoạn 21-25 để về phát triển giáo dục nghề nghiệp.
Các tỉnh thành, các địa phương có trường đào tạo nghề cần có chính sách.
Ưu tiên cho các dự án có sự phối hợp giữa cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Và doanh nghiệp.
Ví dụ như là dành 10 đến 15% các dự án trên địa bàn.
Từ đó có thể gắn kết được nhà trường và doanh nghiệp.
Đồng thời gián tiếp vào quá trình đào tạo nhân lực ngành nghề.
Khuyến khích các hiệp hội, các doanh nghiệp tham gia hệ sinh thái.
Thông qua kết nối cơ sở giáo dục nghề nghiệp và các trung tâm dịch vụ việc làm.
Sàn giao dịch việc làm, hội chợ việc làm, vân vân.
Trong từ 10 đến 15 năm tới.
Khoảng 1 phần 3 công việc hiện tại sẽ thay đổi do tác động của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Của công nghệ thông tin, robot, tự động hóa và trí tuệ nhân tạo.
Khoảng 40% lao động toàn cầu sẽ không có kỹ năng phù hợp với công việc của mình.
Khi robot thay thế con người.
Do đó, lao động của Việt Nam phải thay đổi, nhất là ngành nghề thâm dụng nhiều lao động.
Vì thế, để có thể chuẩn bị lực lượng lao động cho tương lai.
Thì phát triển giáo dục nghề nghiệp cần phải được coi là một nhiệm vụ quan trọng.
Để sự hợp tác ba nhà đi vào chiều sâu và thực.
Chất, như Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nói trong Diễn đàn Quốc gia nâng tầm kỹ năng Việt Nam. Và năng suất chất lượng sản phẩm đến.
Chúng ta cần phải có trái tim nóng, cái đầu thông minh và bàn tay hành động.
Để đưa giáo dục nghề nghiệp phát triển.